Bộ Y tế cho biết đến 6 giờ sáng nay ngày 31 tháng 7, Việt Nam có thêm 45 ca mắc COVID-19.
Đang được cách ly tại các cơ sở y tế ở Đà Nẵng.
Các bệnh nhân có độ tuổi từ 27 đến 87 tuổi, trong đó có 33 trường hợp tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Bốn trường hợp tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, hai trường hợp tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Bốn trường hợp tại khách sạn thu dung cách ly bệnh nhân thận nhân tạo của Bệnh viện Đà Nẵng.
Quận Sơn Trà, hai trường hợp tại trung tâm y tế quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Chức năng phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức đã phong tỏa một tuyến đường vào khu dân cư.
Và tiến hành phun thuốc khử trùng vì nghi có ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại địa bàn sau khi trở về từ Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng gồm công an, dân phòng dựng hàng rào chắn ngang đường số 10.
Khu phố 6 phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, không cho người và phương tiện ra vào.
Ước tính có khoảng 40 hộ dân phải cách ly tại khu vực này.
Đáng chú ý, đối diện đầu đường số 10 có một trường mầm non.
Trung tâm Y tế dự phòng quận Thủ Đức cho biết việc phong tỏa trên mới là trường hợp nghi ngờ.
Nhưng để đảm bảo an toàn nên tiến hành các biện pháp trên.
Thông tin ban đầu, ca nghi nhiễm là một bệnh nhân nữ từng điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Sau đó chuyển vào tp hcm chữa trị.
Về căn nhà trên đường này vào ngày 23 tháng 7.
Người này đăng ký khai báo y tế và được yêu cầu tự cách ly.
Đến ngày 28 tháng 7 thì cơ quan chức năng đưa người này đi cách ly tập trung.
Hiện đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tính đến cuối ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh rà soát được hơn 5.900 người.
Rời Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 và đang có mặt trên địa bàn.
Trong đó hơn 1.700 người đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Mẫu có kết quả âm tính, các mẫu còn lại đang chờ kết quả.
Ngày 30 tháng 7, Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Đã có thông báo kết luận của Chủ tịch UBND thành phố.
Trong đó yêu cầu người dân trở về từ Đà Nẵng từ tháng 7 đến nay nếu chưa đủ 14 ngày.
Tức là sau ngày 16 tháng 7.
Phải cách ly tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm ngay.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu người dân chủ động phối hợp với Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tp Hà Nội để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Việc xét nghiệm cho tất cả những người từ Đà Nẵng trở về thành phố sau ngày 16 tháng 7.
Sẽ hoàn thành trước ngày 2 tháng 8, đồng thời các quận huyện tiếp tục rà soát.
Mở rộng thêm ngoài số 21.000 người từ Đà Nẵng trở về đã tổng hợp.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, các trường hợp F1 cần được thực hiện cách ly ngay lập tức.
Tại khu cách ly tập trung trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Trường hợp F2 thực hiện cách ly tại nhà, giám sát y tế hàng ngày.
Khi có nhu cầu cần xét nghiệm thì các quận huyện phải đáp ứng ngay.
Đặc biệt, để kịp thời phát hiện người nghi nhiễm, các quận huyện phải thông báo cho toàn bộ.
Các nhà thuốc trên địa bàn, nếu người mua thuốc có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thì phải thông tin cho trung tâm y tế địa phương.
Trong khi đó, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Phú Yên cho biết.
Nhiều trường hợp trở về từ vùng dịch Đà Nẵng nhưng không khai báo y tế.
Đây là mối nguy cho cộng đồng nếu không may trong số này có người nhiễm bệnh.
Sở Y tế tỉnh Phú Yên cho biết sau khi phát hiện ca mắc covid mười chín tại thành phố Đà Nẵng.
Số lượng người dân đi khám chữa bệnh tại thành phố này về Phú Yên rất đông.
Trong đó qua rà soát, hiện vẫn còn 22 người đi khám bệnh tại thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian xảy ra dịch covid mười chín trở về Phú Yên nhưng chưa khai báo.
Việc người dân không tự giác khai báo y tế gây nguy cơ.
Lây lan dịch ra cộng đồng rất lớn, trường hợp xuất hiện ca bệnh sẽ khó kiểm soát và điều trị.
Trước đó ngày 29 tháng 7, ngành y tế tỉnh Phú Yên cũng đã phát hiện 11 trường hợp.
Đi cùng chuyến bay với bệnh nhân số 419 nhưng không khai báo y tế.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Các trường hợp này mới thực hiện khai báo y tế và áp dụng các biện pháp cách ly.
Thông tin từ Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Ngành y tế đã tiến hành chuyển bệnh nhân.
Tuổi, trú tại xã Gia Tiêu, huyện Cư Quỳnh, tỉnh Đắk Lắk, mắc covid mười chín.
Cùng 22 trường hợp nghi ngờ tiếp xúc gần từ khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Sang Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục cách ly điều trị.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Việc chuyển các trường hợp này về Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Đắk Lắk cách ly điều trị.
Nhằm giảm thiểu mức độ lây lan cho cộng đồng, tránh tâm lý hoang mang, hoảng sợ cho người dân.
Khi đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên khám và điều trị bệnh.
Tính đến sáng ngày 30 tháng 7, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành cách ly.
Theo dõi ở các khu cách ly tập trung cũng như tại gia đình hơn 400 người.
Trong đó có 20 nhân viên y tế.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc đã chỉ đạo lấy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột làm khu cách ly tập trung.
Đồng thời lấy trung tâm nuôi dưỡng người có công của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh.
Để đưa toàn bộ nhân viên y tế đã trực tiếp điều trị.
Tiếp xúc gần với ca dương tính về đây cách ly theo dõi.